Thực ra hãng phim truyện Việt Nam cũng là chỉ là một trong một cái ví dụ của cái mảng gọi là hãng phim nhà nước.
Thế thì cần có một cái tín hiệu rõ ràng, mạch lạc và minh bạch về cái sự tồn tại của nó.
Các ông chủ mới của hãng phim truyện Việt Nam chắc chắn là không có phiêu lưu mạo hiểm thế đâu.
Tại vì bản thân họ bây giờ cũng đang lỗ khủng khiếp rồi.
Họ cũng đang cố tìm một con đường mới để có thể tìm ra được tiền.
Nhưng mà đầu tư vào hãng phim truyện Việt Nam với cái cách để làm một cái phim tư nhân, mà một cái phim để có thể phát hành ra thị trường ấy là chuyện hết sức phiêu lưu.
Thứ nhất là các nghệ sĩ kể cả họ mời những người như chúng tôi quay trở lại chẳng hạn.
Thì quen làm việc theo cái cách là làm phim để phục vụ.
Tôi không biết họ có mời được các nhân tài trên khắp cả nước này về để giúp họ để có lãi hay không thì tôi cũng không biết.
Nhưng mà tôi cho rằng là khó lắm, bởi vì họ cũng không có tư thế để có thể quan hệ với giới làm nghề.
Để có thể biết rằng là thuê người này là đúng và thuê người kia là sai.
Tôi cho là họ khó làm cái điều đấy.
Nhưng cái đó vẫn chỉ là cái rất là nhỏ của một cái ông chủ rất rất nhỏ thôi.
Anh ta quá may mắn khi mà chiếm hữu được một cái hãng phim có danh tiếng quá lớn.
2 năm nay chúng ta không có phim làm từ ngân sách nhà nước, không có phim phục vụ chính trị.
Và vì thế dòng phim chủ lưu coi như đang dần dần mờ đi.
Thế thì cái liên hoan phim tới đây, chúng ta nhìn thấy liên hoan phim tới đây.
Sẽ chỉ còn là các hãng phim tư nhân.
Đấu với nhau, trong đó có những phim trỗi lên một chút về cái giá trị nghệ thuật của nó.
Nhưng phần lớn là các phim để cố gắng vùng vẫy ở các phòng vé thôi.
Thưa các vị, tôi cho rằng cuộc trao đổi của chúng ta về câu chuyện hãng phim truyện Việt Nam nói riêng.
Và các hãng phim nhà nước nói chung trong cái công cuộc cổ phần hóa.
Nó sẽ chỉ đích đáng nhất nếu như trong cuộc trao đổi này.
Có sự tham dự của ít nhất là đại diện của Bộ Văn hóa, cơ quan chủ quản.
Và có tiếng nói quyết định trong vấn đề này.
Nhưng mà do rất nhiều lý do, chúng tôi đã không mời được.
Một đại diện nào của Bộ Văn hóa trong cái cuộc trao đổi chúng ta hôm nay.
Thành ra là tất cả những cái mà chúng ta đưa ra để trao đổi và để hướng tới.
Thì còn phải chờ đợi.
Ví dụ như là cái chuyện hãng phim truyện Việt Nam sau khi cổ phần làm phim thế nào.
Thì rõ ràng là còn chờ thời gian thì chúng ta mới câu trả lời.
Và chính vì thế nhưng mà tôi cũng tin rằng là qua cuộc trao đổi ngắn gọn ngày hôm nay.
Thì các vị với tư cách là những người mà đã tham gia vào điện ảnh Việt Nam.
Với một quá trình khá lâu, tâm huyết với nó.
Gắn bó với hãng phim truyện Việt Nam.
Cũng như là với truyền thống của điện ảnh cách mạng Việt Nam.
Thì đã cho thấy được những cái tâm tư tình cảm nguyện vọng của mình.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
trong cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay